Hiện nay trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã có 10 người bị thương, hơn 2.200 ngôi nhà bị tốc mái.
Hơn 3.500 hectare cây lâu năm và hàng trăm hectare hoa màu bị thiệt hại do bão số 10.
Ngay sau khi bão đi qua, chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Trị đã và đang nỗ lực khắc phục thiệt hại.
Sớm ổn định cuộc sống cho nhân dân.
Huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị là địa phương chịu nhiều thiệt hại nhất do bão số 10 gây ra.
Hệ thống điện bị hư hại nặng nên trong ngày 15 tháng 9 đã xảy ra tình trạng mất điện toàn huyện.
Ngành điện lực huyện Vĩnh Linh đã huy động toàn bộ nhân lực, vật lực tiến hành sửa chữa ngay sau bão.
Đến chiều nay ngày 16 tháng 9, hơn 90% tuyến điện trên địa bàn huyện đã được xử lý, sẵn sàng đóng điện phục vụ người dân.
huyện vĩnh linh tỉnh quảng trị đã và đang nỗ lực khắc phục thiệt hại sớm ổn định cuộc sống cho nhân dân
Huy động tổng lực là 50 con người hiện có của Điện lực Vĩnh Linh, gồm bộ phận trực tiếp và tất cả các bộ phận gián tiếp để chia ra nhiều nhóm nhỏ triển khai kiểm tra tổng thể lưới điện. Đến thời điểm chiều nay thì Điện lực Vĩnh Linh sẽ cố gắng quyết tâm để đảm bảo cấp điện cho bà con.
Còn một số khách hàng nhỏ lẻ thì điện lực Vĩnh Linh sẽ cố gắng để xử lý dần.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, ngành điện lực cũng đang tiếp tục tiến hành sửa chữa, phát quang hành lang tuyến, đảm bảo việc cấp điện trên toàn tuyến trước 18 giờ ngày 16 tháng 9.
Bên cạnh đó, chính quyền địa phương và người dân đang tích cực triển khai dọn dẹp vệ sinh môi trường, lực lượng bộ đội biên phòng, công an hỗ trợ người dân chống đỡ cây cao su ngã đổ, thu hoạch lúa, sửa chữa lập lại nhà bị tốc mái do bão gây ra.